Theo kết quả điều tra vào ngày 5 tháng 6 năm 2005, có thấy anh ruột đang bị một thanh niên đánh cho nên đã dùng hung khí đánh lại khiến người thanh niên bị tổn hại sức khỏe hơn 60%.
Sau đó đối tượng có bỏ trốn khỏi địa phương và đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang ra quyết định truy nã.
Cho đến chiều ngày 23 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang đã bắt giữ được Trần Văn Có tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trên đường vận chuyển thuốc lá.
Lậu đem đi tiêu thụ, ông Bùi Văn Vinh trú tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê đã bị công an phường Tân Chính, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Qua quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn, công an phường Tân Chính phát hiện ông Vinh điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn cho nên đã dừng xe kiểm tra.
Phát hiện trên xe có 3 thùng cắt tông lớn có chứa 1.700 gói thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua làm việc, ông Vinh thừa nhận đã vận chuyển thuê cho một người không rõ lai lịch đến giao tại các chợ trên địa bàn thành phố.
Công an xã An Thuận, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre đang củng cố hồ sơ để xử lý bà Lữ Thị Ngọt, ngụ tại xã An Thuận, huyện Thạnh Phú về hành vi hủy hoại tài sản của người khác.
Trước đó vào ngày 23 tháng 8, ông Phạm Văn Cứng, ngụ tại xã An Thuận trình báo với cơ quan công an về việc ao nuôi tôm bị chết hàng loạt.
Có dấu hiệu nghi vấn là bị người khác dùng thuốc để phá hoại.
Lực lượng chức năng đã tiến hành xác minh và phát hiện bà Lữ Thị Ngọt có nhiều dấu hiệu khả nghi cho nên đã mời về trụ sở làm việc.
Qua đấu tranh, bà Ngọt đã thừa nhận do mâu thuẫn cá nhân cho nên đã hủy hoại ao tôm của ông Cứng.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ nỗ lực, các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã khống chế được ngọn lửa tại kho hàng gia dụng của gia đình ông Hoàng Trung Nghĩa.
Tại xã Trung Môn, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Và hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Tuyên Quang đã huy động 6 xe cứu hỏa và hơn 60 cán bộ chiến sĩ.
Cùng hàng trăm người dân tích cực tham gia dập lửa. Do lượng hàng hóa trong kho quá lớn.
Hầu hết là hàng dễ cháy như giấy, bìm, đồ nhựa, mỹ phẩm cho nên ngọn lửa bốc lên rất nhanh và dữ dội.
Khiến công tác phòng cháy chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Sau 1 giờ đồng hồ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Đám cháy không gây thiệt hại về người, thế nhưng gây thiệt hại lớn về tài sản.